Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét đối với 3 cá nhân về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và một số đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được xác định Trương Thanh Phong, nguyên tổng giám đốc, Trần Văn Vẹn, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị, Trần Bảy, nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược Vinafood 2 đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý, sử dụng khu đất diện tích 7.619,8 m2 tại địa chỉ 132 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ngày 28 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét đối với ba cá nhân trên về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản thất thoát cho nhà nước.
Manh động cướp hơn 20 cây vàng nhưng chỉ sau gần 7 tiếng đồng hồ gây án.
Đối tượng đã bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh truy bắt thành công.
Trước đó tại tiệm vàng Tuyến Thêu ở thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai xảy ra vụ cướp.
Đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản đi xe máy màu đen không có biển số, đeo găng tay, khẩu trang và đội mũ bảo hiểm che kín mặt, mang theo dao búa vào tủ đập vỡ tủ kính của tiệm vàng để cướp tài sản.
Tại thời điểm bị cướp, trong tiệm vàng chỉ có chị Đoàn Thị Thúy Nga, sinh năm 1991, là chủ tiệm đang nấu cơm ở bếp phía sau.
Khi phát hiện chị Nga đi lên nhà thì bị đối tượng cầm dao dọa chém, chị Nga bỏ chạy ra phía sau nhà hô hoán.
Đối tượng nhanh chóng lấy vàng tẩu thoát, tài sản thiệt hại sơ bộ ước tính khoảng hơn 20 cây vàng.
Sau 7 giờ truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1995, trú xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng.
Cùng toàn bộ công cụ, phương tiện gây án và tăng vật.
Đang băng băng trên quốc lộ 48 và mang theo ma túy đi tiêu thụ, hai đối tượng Lương Văn Phúc và Quang Văn Vinh không thể ngờ lực lượng công an Nghệ An đã mai phục sẵn.
Lương Văn Phúc và Quang Văn Vinh cùng chú huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An điều khiển xe máy mang theo ma túy.
Lưu thông trên tuyến đường quốc lộ 48D thuộc địa bàn xã Hạ Sơn, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Thì bị công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đón lõng bắt giữ.
Tại hiện trường, thu giữ trên người đối tượng một gói heroin trọng lượng 37,49 gram, hai điện thoại, một xe máy và 19 triệu đồng tiền mặt.
Thưa quý vị, chiều qua sau 3 ngày xét xử vụ tham mô tài sản xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Tòa án quân sự thủ đô đã tuyên án sơ thẩm đối với các bị cáo.
Cùng với tội tham mô tài sản, tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sơn 16 năm tù, Hoàng Văn Đồng, cựu trung tướng.
Cựu chính ủy cảnh sát biển 15 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Doãn Bảo Quyết, cựu thiếu tướng, cựu phó chính ủy, Phạm Kim Hậu, cựu thiếu tướng, cựu tham mưu trưởng.
Và Bùi Trung Dũng, cựu thiếu tướng, cựu phó tư lệnh, cùng bị tuyên 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu đại tá, cựu cục trưởng kỹ thuật 10 năm tù.
Bùi Văn Hòe, cựu thượng tá, cựu phó trưởng phòng tài chính 12 năm tù.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử ghi nhận các bị cáo đã tự nguyện nộp lại 50 tỷ đồng đã tham ô.
Còn tại Hải Dương, Tòa nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử lưu động tại xã Gia Khánh, huyện Gia Lộc.
Tuyên phạt mức án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Nam Trượng, trú tại địa phương này.
Đây là hung thủ đã giết chết hai người trong đêm giao thừa Quý Mão 2023.
Theo cáo trạng, vào khoảng cuối năm 2019, đầu năm 2020.
Trượng vay của một người phụ nữ ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hải Dương 1,1 tỷ đồng.
Với lãi suất là 1 triệu đồng vay phải trả 2.000 đồng mỗi ngày.
Sau khi đã trả hết tiền gốc và một phần tiền lãi, Trượng viết giấy còn lại nợ 520 triệu đồng.
Người cho vay yêu cầu Trượng phải trả trước Tết Nguyên đán Quý Mão.
Khoảng 23 h ngày 21 tháng 1 năm 2023, tức đêm giao thừa năm Quý Mão.
Người cho vay cùng với chồng và ba người khác đến nhà Trượng để đòi nợ.
Do không có tiền trả.
Trượng xin khất nợ.
Khi chủ nợ không đồng ý, Trượng lên tầng 2 lấy một khẩu súng bắn đạn ghém và dao bầu đi xuống dưới nhà.
Dùng súng bắn khiến chủ nợ bị thương.
Hai người đi cùng lao vào thì bị Trượng dùng dao bầu đâm liên tiếp khiến một người tử vong tại chỗ.
Sau đó đối tượng tiếp tục dùng súng bắn vào chủ nợ khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Chồng của nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ 10%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định dù bị cáo phạm tội lần đầu.
Nhưng hành vi phạm tội mang tính côn đồ, hung hãn, xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của nhiều người.
Nên phải chịu mức án cao nhất là tử hình.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai vừa triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy, thu giữ tang vật là 16 bánh heroin.
Vào hồi 4 giờ ngày 29 tháng 6 tại khu vực thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, huyện Simacai.
Lực lượng bộ đội biên phòng và công an đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển 7 bánh heroin.
là vàng seo phang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Và Vàng Xeo Là.
Sinh năm 1996, cùng trú tại huyện Simacai.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, hai đối tượng đã liều lĩnh phi thẳng xe gắn máy vào đội hình mật phục để hòng thoát thân.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ ngay tại chỗ.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 28 tháng 6 tại khu vực biên giới thuộc tổ dân phố Mã Tuyển, thị trấn Mường Khương.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Lồ Quáng Diêu sinh năm 1975.
Trú tại huyện Mường Khương, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 24A.
Có hành vi vận chuyển trái phép 9 bánh heroin.
Bước đầu Diêu khai vận chuyển số ma túy trên cho hai đối tượng không rõ lai lịch.
Để lấy tiền công là 20 triệu đồng, trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Đột nhập vào nhà người dân vào lúc rạng sáng, lấy trộm tổng số tài sản hơn 430 triệu đồng.
Một đối tượng trú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra, xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 2 năm 2022.
Nguyễn Văn Giàu, chú tỉnh Hậu Giang, đột nhập vào một căn nhà trên địa bàn phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Lấy trộm số tiền 260 triệu đồng, bốn sợi dây chuyền, một chiếc nhẫn với tổng trọng lượng là hơn 3,2 lượng vàng.
Sau khi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, Giàu đã đem số trang sức trên đến tỉnh Cà Mau.
Bán được 90 triệu đồng lấy tiêu xài cá nhân.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, chiều ngày 28 tháng 6 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Giàu, đồng thời khám xét nơi ở của đối tượng.
Thu thập được nhiều tăng vật có liên quan để điều tra, xử lý theo quy định pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, vào chiều qua tại Học viện An ninh Nhân dân.
Hội đồng Lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận và khẳng định xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Là một nội dung quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia, góp phần nâng cao vị thế, uy tín, hình ảnh của Việt Nam trên trường quốc tế.
Với nền tảng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng vững chắc sẽ tạo điều kiện để huy động và triển khai có hiệu quả.
Các biện pháp, công tác cụ thể trong bảo vệ an ninh quốc gia, nhất là trong bối cảnh khoa học công nghệ phát triển mạnh mẽ.
và hội nhập quốc tế sâu rộng hiện nay.
Đồng thời, hội thảo cũng đã cung cấp thêm những luận cứ khoa học để Bộ Công an kiến nghị xây dựng, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Trong xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng và tiếp tục kiện toàn, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện có hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời gian tới.
Sáng qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tổ chức chương trình Hiến máu tình nguyện năm 2023.
Với phương châm hành động, lực lượng cảnh sát cơ động hành trình giọt máu nghĩa tình.
Ngày hội hiến máu tình nguyện năm 2023 đã thu hút được đông đảo cán bộ chiến sĩ quan tâm hưởng ứng.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã hiến tặng được 4.210 đơn vị máu.
Đạt 210,5.
So với chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Nguồn máu quý giá đó đã góp phần không nhỏ trong việc cứu chữa, điều trị bệnh tại các cơ sở y tế.
Nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trong thời gian tới, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Kêu gọi cán bộ chiến sĩ trong toàn đơn vị tích cực tham gia hưởng ứng hiến máu tình nguyện.
Để lan tỏa yêu thương, tinh thần trách nhiệm với cộng đồng.
Nằm trong chiến dịch năm hành động vì cộng đồng được bảo vệ bởi vaccine.
Hệ thống tiêm chủng VNVC phối hợp với Cục Y tế Bộ Công an.
Trao tặng chương trình tiêm chủng vaccine cúm miễn phí cho cán bộ chiến sĩ công an trên toàn quốc.
Chương trình được triển khai nhằm mục đích dự phòng tích cực và chủ động phòng bệnh cúm mùa trong công an nhân dân.
Tại trung tâm tiêm chủng VNVC Hà Đông, Hà Nội.
Các cán bộ chiến sĩ của Học viện An ninh Nhân dân được hướng dẫn khám, tư vấn tiêm vaccine phòng cúm.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Mặc dù bận nhiệm vụ công tác, nhưng để bảo vệ sức khỏe.
Các cán bộ giảng viên vẫn sắp xếp thời gian tham gia tiêm đầy đủ.
Tất cả mọi người đều ý thức rất là rõ về cái lợi ích của việc được tiêm, bởi vì tiêm nó sẽ cho mình một cái kháng nguyên để mình có thể vượt qua được những cái bệnh dịch mà phức tạp hiện nay ấy. Đối với Học viện An ninh thì các thầy cô là làm việc trong một cái môi trường là tiếp xúc với rất nhiều các cán bộ chiến sĩ ở các cái địa phương khác đến học tập và làm việc tại trường.
Thì việc mà được tiêm miễn phí như này thì đấy là một việc làm cực kỳ ý nghĩa.
Đây cũng là cái sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an nói chung.
Cũng như là ban giám đốc Học viện An ninh Nhân dân.
Vì cái tiêm cái vaccine cúm này sẽ giúp cho cán bộ chiến sĩ trong Học viện An ninh Nhân dân sẽ có một sức khỏe tốt hơn.
Và sẽ giảm được những cái dịch bệnh.
Đặc biệt là trong thời gian vừa rồi thì dịch bệnh rất là nhiều.
Chương trình tiêm vaccine cúm miễn phí cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an.
Tại 63 tỉnh thành trên cả nước, được triển khai từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 15 tháng 7 năm 2023.
Ngoài ra, hệ thống tiêm chủng VNVC còn phát thêm phiếu tiêm ưu đãi cho thân nhân cán bộ chiến sĩ.
Với mục tiêu nâng cao cơ hội được tiêm vaccine cúm cho người dân.
Đặc biệt nhóm nguy cơ cao như phụ nữ mang thai, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Từ đó góp phần tăng tỷ lệ tiêm chủng vaccine cúm từ 4% lên 10% cho toàn cộng đồng từ nay đến hết năm 2025.
VNVC Hà Đông kết hợp với các đơn vị VNVC trên toàn quốc sẽ tổ chức các cái buổi tiêm lưu động cho các chiến sĩ công an từ các tỉnh mà có cả chi nhánh của VNVC lẫn các cái tỉnh mà chưa có VNVC đóng trên địa bàn để tiêm cho các chiến sĩ công an.
VNVC rất là mong muốn được tri ân cũng như là gửi lời cảm ơn đến các đồng chí đã cống hiến cho đất nước.
Cũng như là bảo vệ cái an ninh cho nhân dân.
Hiện công an các tỉnh, thành phố cũng đang triển khai cho cán bộ chiến sĩ.
Được tiêm vaccine theo chương trình tiêm chủng của VNVC tổ chức.
Theo các bác sĩ, tiêm phòng cúm có thể giảm tỷ lệ tử vong do cúm tới 70.
Tuy nhiên, để đạt được kết quả này thì người dân cần tiêm nhắc mỗi năm.
Một mũi cúm.
Để cơ thể có thể chống đỡ được tình trạng thay đổi cấu trúc của những chủng virus cúm hàng năm.
Thưa quý vị, số ca bệnh tay chân miệng nặng ở trẻ em tại một số địa phương.
đặc biệt là các tỉnh phía Nam đang gia tăng đáng ngại.
Trong khi đó thì tình trạng thiếu thuốc đặc trị bệnh tay chân miệng độ 3, độ 4.
Diễn ra ở tất cả các bệnh viện.
Một số bệnh viện đã phải tìm nguồn thuốc khác để điều trị cho bệnh nhân.
Câu hỏi đặt ra lúc này là làm sao để có đủ nguồn thuốc và có loại thuốc nào.
Thay thế được thuốc gamma globulin để điều trị tay chân miệng cho trẻ hay không?
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vấn đề này.
Qua chia sẻ của tiến sĩ Đỗ Thiện Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi Trung ương.

trong vấn đề này qua chia sẻ của tiến sĩ đỗ thiện hải phó giám đốc trung tâm bệnh viện nhi trung ương